các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bên cạnh đó, người đàn ông cũng cam kết sẽ ký quỹ phục hồi môi trường trước cho tỉnh là 500 triệu đồng và xin nhận lại sau khi bàn giao hiện trạng ban đầu.
Trong đơn, ông Tân cho biết, để an toàn trong việc khai thác, ông cần 10 cán bộ công an bảo vệ và cán bộ tài chính kiểm kê tài sản sau khi khai thác được, đồng thời đưa tài sản thu được về kho bạc nhà nước tỉnh Bình Thuận.
Ngoài ra, ông Tân còn xin nhận lại 30% tổng tài sản thu được từ kho báu, 70% còn lại sẽ được bàn giao cho kho bạc nhà nước tỉnh Bình Thuận.
Liên quan đến đơn xin khai thác kho báu của ông Huỳnh Phú Tân, phía Ủy ban tỉnh Bình Thuận cho biết các cơ quan chức năng đang hướng dẫn người dân làm đúng thủ tục.
Cũng theo các nguồn tin, đây là lần thứ ba ông Tân gửi đơn đến các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận đề nghị được cho khai thác kho báu có 3 tấn vàng dưới sông Cà Ti qua thành phố Phan Thiết.
Trước đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận cho biết, căn cứ Nghị định số 96/2009 NDCP của Chính phủ.
Sở đề nghị ông Tân phải cung cấp thông tin, tư liệu, hình ảnh, chứng minh về nơi chôn giấu vật quý, tổ chức lập phương án thăm dò nơi chôn giấu kho báu, ký quỹ cam kết khắc phục môi trường.
Khi đảm bảo các điều kiện trên, Sở sẽ tham mưu với Ủy ban tỉnh Bình Thuận xem xét phê duyệt phương án thăm dò theo quy định.
Về phía gia đình ông Tân, mẹ ông cho biết gia đình bất ngờ khi hay tin con trai làm đơn xin khai thác kho báu 3 tấn vàng dưới sông ở tỉnh Bình Thuận.
Theo bà, trước đây có nghe con trai nói nằm mơ thấy câu chuyện này và bà cho rằng chỉ là tâm linh không căn cứ, nhưng không ngờ ông Tân lại làm đơn xin khai thác thật.
Còn theo luật sư Nguyễn Toàn Thiện, chủ nhiệm đoàn luật sư tỉnh Bình Thuận cho rằng, chứng cứ người xin khai thác kho báu này đưa ra là rất yếu và khó thực thi.
Theo thông tin luật sư Thiện nắm được thì kho báu ông Tân biết được từ đời ông Tổ và ông Tân cũng chỉ nghe nói, giấy tờ bản đồ cũng không còn.
Có nghĩa là không có chứng cứ gốc thì làm sao ông Tân biết mà chỉ nghe kho báu ở chỗ đó được.
Đây là dạng chứng cứ thuật lại, mà trên cơ sở thuật lại thì không có căn cứ để đầu tư được.
Còn theo luật sư Hoàng Tùng, Văn phòng luật sư Trung Hòa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, kho báu trong đơn của ông Huỳnh Phú Tân xin khai thác thuộc trường hợp vật vô chủ bị chìm đắm chôn giấu.
Vật vô chủ theo quy định của khoản 1 điều 239 Bộ luật Dân sự năm 2015 thì quy định người sở hữu từ bỏ quyền sở hữu đối với vật đó, thì người phát hiện ra vật vô chủ là động sản.
Trường hợp này là vàng thì họ có quyền sở hữu đối với loại tài sản đó.
Nó cũng giống như việc chúng ta đi lặn rồi bắt gặp thùng vàng, thì thùng vàng đó là của người phát hiện và không phải nộp cho nhà nước.
Cũng theo luật sư Hoàng Tùng, nếu tài sản này liên quan đến di tích, bảo tồn thì ngành văn hóa sẽ có trách nhiệm phối hợp.
Còn nếu vật tìm kiếm liên quan đến vũ khí, quân trang, quân dụng thì sẽ phải bàn giao cho các đơn vị quốc phòng.
Đối với việc khai thác tại khu vực này sẽ liên quan đến việc quản lý lòng sông, bờ kè, đường xá, sẽ liên quan đến chính quyền địa phương, nên người nào đó phải báo cáo xin phép.
Tuy nhiên đây không được xem là khoáng sản hay tài nguyên thiên nhiên, nhưng vẫn phải xin phép về các yếu tố trên.
Trao đổi thêm về đề xuất chia tỷ lệ 30-70 đối với kho báu 3 tấn vàng này của ông Tấn, luật sư Hoàng Tùng cho biết đây là vật chìm đắm, tài sản vô chủ nên người đào có quyền thỏa thuận và chia tỷ lệ theo tinh thần tự nguyện.
Sông Cà Ti bắt nguồn từ dãy Trường Sơn, chảy ra Biển Đông qua cửa biển Cồn Trà, là dòng sông gắn liền với lịch sử của thành phố Phan Thiết và tỉnh Bình Thuận.
Với chiều dài 65 km, dòng sông này tạo nên nhiều khung cảnh đẹp cho thành phố vùng Nam Trung Bộ. Dòng sông vốn có tên là Mường Mán, sau này đổi thành sông Cà Ti.
Chiều ngày 8 tháng 4, sau gần 2 ngày tìm kiếm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Công an quận 1 ập vào căn hộ chung cư Sài Gòn Pearl.
Quận Bình Thạnh, giải cứu hai bé gái, khống chế bắt nghi can bắt cóc Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
Đại tá Nguyễn Hải Phước, trưởng công an quận 1 cho biết, Vi đã thừa nhận dùng tiền, đồ ăn dụ dỗ hai bé gái về nhà tại chung cư trên, bước đầu xác định nghi can gây án một mình, động cơ đang được làm rõ.
Trước đó, trưa ngày 7 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, trình báo hai con gái trong số 4 con mất tích. Hàng ngày, chị thường chở các con bằng xe máy đến khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Quận 1 bán bánh kẹo dạo. Tối ngày 3 tháng 4, chị để con gái 10 tuổi ẵm bé 9 tháng tuổi ngồi bán kẹo ở đường Đồng Khởi.
Con chị giữ hai đứa còn lại, bán hàng ở đối diện bên đường. Đến 19 giờ, chị nhờ người bán nước giải khát trông giúp hai con rồi đi bộ 100 mét đến gặp một người trả tiền góp.
Tuy nhiên, khoảng 5 phút sau chị quay lại thì không thấy hai con nhỏ, hỏi con gái lớn ngồi bán ở đối diện đường cũng không biết, nên đến công an phường Bến Nghé, quận 1 trình báo.
Chị cho biết, sau khi sinh con, hai người chồng trước của chị không ở cùng cũng không chu cấp. Khi mất tích hai cháu, chị liên hệ hai người này nhưng họ nói không giữ con, còn bố mẹ chị ở Phú Yên bị bệnh, tuổi cao không thể giữ trẻ.
Cảnh sát và chính quyền địa phương ngay sau đó đã huy động nhiều lực lượng tìm hai bé ở các khu vực vui chơi giải trí, công viên lân cận.
Lực lượng phối hợp thuộc Công an thành phố đã phát động phong trào quần chúng nhân dân tố giác tội phạm, cung cấp nhiều thông tin quan trọng, có giá trị liên quan.
Kết hợp với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén, nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin, ra dựng quá trình di chuyển, tung tích nạn nhân và đối tượng có liên quan.
Qua đó, cơ quan công an xác định khoảng 20 giờ 30 phút ngày 3 tháng 4, một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai đứa bé không có người trông coi tiếp cận, dẫn dụ hai đứa bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, đối tượng đặt xe taxi công nghệ đưa hai cháu bé về chung cư Sài Gòn Pearl thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp Công an quận 1, Công an quận Bình Thạnh rà soát, phát hiện đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, trú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang, đang khống chế hai đứa bé con chị Nguyễn Thị Chi tại căn hộ 10.05, Tháp Ruby, chung cư Sài Gòn Pearl. Lực
Lượng phối hợp đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai bé gái an toàn. Hai bé vẫn khỏe mạnh chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã hiệp đồng với Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ, địa phương có liên quan trao trả hai cháu bé cho gia đình, đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm minh đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định của pháp luật.
Gần đây, cả nước xảy ra liên tiếp nhiều vụ bắt cóc trẻ em nhằm chiếm đoạt tài sản. Đau lòng hơn, đã xảy ra những trường hợp hung thủ bắt cóc tống tiền rồi ra tay sát hại con tin, khiến dư luận bàng hoàng và lo sợ.
Nếu gõ từ khóa bắt cóc trẻ em trên nền tảng tìm kiếm Google, ngay lập tức chúng ta có thể nhận về hơn 6 triệu kết quả liên quan. Trong đó, các vụ việc xảy ra trong thời gian gần đây xuất hiện với tần suất đáng báo động.
Thống kê cho thấy hầu hết những đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc trẻ em đều nhận thức được mức độ nghiêm trọng cũng như mức án có thể phải đối mặt.
Song trên thực tế, các đối tượng vẫn thực hiện đến cùng, gây ra thiệt hại không nhỏ cho các nạn nhân, cũng như tạo ra những mối hoang mang không nhỏ cho dư luận.
Theo luật sư Nguyễn Văn Hậu, Phó chủ nhiệm Đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh, hành vi bắt cóc trẻ em là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật, tùy theo mục đích, tình tiết thực hiện hành vi phạm tội.
Theo quy định của Bộ luật Hình sự 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2017, có quy định là người nào có hành vi bắt cóc trẻ em, tùy theo mục đích, tình tiết thực hiện hành vi phạm tội mà có thể cấu thành những tội danh sau đây.
tội chiếm đoạt người dưới mười sáu tuổi theo điều một trăm năm mươi bảy
Thứ hai là tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản theo điều 160.
thứ ba là tội mua bán người dưới mười sáu tuổi theo điều một trăm năm mươi một
151, cuối cùng là bắt cóc con tin theo quy định điều 303.
Theo đó, tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự với mức phạt từ 2 đến 20 năm tù hoặc chung thân.
Ngoài ra, còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng, phạt quản chế, cấm cư trú từ 1 đến 5 năm hoặc bị tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Mặc dù chế tài xử phạt đã có, nhưng tình trạng bắt cóc trẻ em tống tiền vẫn diễn ra và có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Lý giải nguyên nhân, chuyên gia tâm lý tội phạm, tiến sĩ Đoàn Văn Báu, Trường Đại học An ninh Nhân dân cho rằng.
Do động cơ cá nhân và ảnh hưởng của cơ chế, ám thị xã hội, trong các vụ bắt cóc tống tiền thì động cơ là vì tiền và mục đích cưỡng đoạt một số tiền nhất định.
Nhưng mà có rất nhiều người sẽ ngạc nhiên vì sao xảy ra liên tiếp 3 vụ bắt cóc trẻ em như vậy.
Qua nghiên cứu thì tôi thấy rằng là nó bị ảnh hưởng bởi cơ chế ám thị xã hội.
Các vụ án sau này thường bị ám thị xã hội bởi những vụ án trước, tức là khi một người nào đó đã gặp khó khăn thì người ta nghĩ ngay đến làm gì để có tiền.
Và hình ảnh của vụ bắt cóc trước đó là quá ấn tượng nên họ sẽ suy nghĩ ngay đến bắt cóc trẻ em để tống tiền.
Cùng chung quan điểm, chuyên gia tâm lý xã hội giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiền, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng văn hóa du lịch cũng cho rằng.
Nạn bắt cóc trẻ em tống tiền xảy ra liên tục trên địa bàn cả nước là do tâm lý, hành vi lây lan.
Khi hiện tượng trên mạng xã hội xuất hiện, nước ngoài trong những phim ảnh bắt cóc như vậy thì nhóm người thiếu tiền cũng nghĩ đến cách bắt chước của người nước ngoài vào trong phim ảnh.
Đó là bắt chước nhau, một đứa này bắt cóc thành công hay không thành công, nhưng mà nó gây ra hiện tượng thì lúc đấy những đứa bí quá trong sự phẫn uất.
Khó khăn tiền bạc rồi tâm lý bất ổn như vậy, nó nghĩ ngay đến mưu đồ bắt cóc để mà tống tiền.
Theo các chuyên gia, trước đây, những vụ bắt cóc tống tiền là do những băng nhóm tội phạm chuyên nghiệp thực hiện.
Nhưng qua các vụ bắt cóc gần đây cho thấy, đối tượng gây án lại là những người bình thường, gặp bế tắc về tài chính, là người quen.
Người thân với gia đình nạn nhân và thủ đoạn các tội phạm sử dụng cũng rất đa dạng, tinh vi.
Một trong những kịch bản phổ biến là khi trẻ chơi một mình ở công cộng, siêu thị, trường học, khu dân cư hoặc đi cùng bố mẹ nhưng tách rời người lớn.
Phân tích tâm lý của loại tội phạm này, chuyên gia tâm lý tội phạm, tiến sĩ Đoàn Văn Báu, Trường Đại học An ninh Nhân dân cho biết.
Thủ đoạn của các đối tượng này thường là đòi tiền chuộc và sẽ cố để tránh được hành vi của mình bị bại lộ, nên khi nào đối tượng cũng sẽ yêu cầu gia đình không được báo công an.
Nếu báo công an phát hiện ra sẽ giết con của họ. Thậm chí có những trường hợp không thành thì sẽ sát hại nạn nhân, sau đó sẽ tự sát.
Và khi thực hiện một hành vi bắt cóc thì bao giờ đối tượng cũng nghiên cứu rất rõ quy trình thực hiện giao nhận tiền.
Ví dụ như gọi điện thoại như nào để tránh bị định vị, giao nhận tiền như thế nào để tránh bị cơ quan phát hiện, rồi đe dọa gia đình nạn nhân như thế nào.
Có thể thấy, những vụ bắt cóc trẻ em xảy ra liên tiếp thời gian qua, ngoài sự manh động của tội phạm, một phần còn do sự chủ quan, bất cẩn, thờ ơ của gia đình, xã hội.